Theo bản tin sáng ngày 18 tháng 4 của Bộ Y tế cho biết là không có ca mắc COVID-19. Như vậy là tạm thời 12 giờ trôi qua thì số ca mắc COVID-19 ở nước ta vẫn là 2.781 ca, trong đó có tổng cộng là 1.570 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm ở trong nước. Tổng số bệnh nhân khỏi bệnh ở nước ta cho đến nay là 2.445 trên 2.
Và trong số các bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại các cơ sở y tế trên cả nước.
Hiện có 45 bệnh nhân đã âm tính với virus SARS-CoV-2 từ 1 đến 3 lần.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Hoàng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Mộ, xã Nguyễn Úy, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam về hai tội danh cướp tài sản và đánh bạc. Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vi Mạnh.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.